Cộng hòa Pháp và Việt Nam đã có mối quan hệ hữu nghị mật thiết từ hơn 43 năm qua.
Một lần nữa củng cố thêm mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trong thời gian tới.
Thuộc hai châu lục khác nhau, cách nhau hơn 10 giờ đồng hồ bay, Việt Nam và Pháp tuy xa cách về địa lý nhưng có nhiều nét tương đồng, gần gũi.
Trải qua hơn 43 năm hình thành và phát triển, quan hệ hai nước đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng, đưa hai nước trở thành đối tác chiến lược của nhau.
Thời gian qua, mối quan hệ giữa Pháp Việt Nam đang phát triển tốt đẹp với nhiều dự án được triển khai, nhất là trong các lĩnh vực giáo dục, phát triển hạ tầng, hàng không và hợp tác quốc phòng.
Ngày càng có nhiều công dân Pháp sinh sống và làm việc tại Việt Nam. Các doanh nghiệp Pháp cũng rất tin tưởng khi đầu tư tại Việt Nam. Alors, les programmes du CFVG au Vietnam sont des programmes de gestion. Chương trình giáo dục CFVG được thiết lập trên quan điểm đem đến cho các bạn trẻ Việt Nam những kỹ năng tổ chức quản lý chuyên nghiệp của Pháp và châu Âu. Donc on forme des jeunes étudiants qui ont déjà un emploi dans des entreprises vietnamiennes ou étrangères. Hàng năm mang lại cơ hội cho các học viên được du học tại Pháp và các nước châu Âu thông qua chương trình trao đổi sinh viên. On les forme en langue anglaise ou en langue française, à des masters in business administration, MBA, à des masters en finance, des masters en marketing. Môi trường học tập tiên tiến đã tạo nền tảng và kỹ năng tốt cho các học viên để họ tự tin tìm việc làm ở các công ty mang tầm. Bientôt, nous allons développer un master en supply chain management.